Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành kế hoạch hỗ trợ doanh nghiệp trong và sau dịch COVID-19.
Từ nay đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Mục tiêu của Thành phố Hồ Chí Minh là kịp thời hỗ trợ doanh nghiệp nhanh chóng khắc phục khó khăn.
Sớm ổn định sản xuất, kinh doanh, góp phần duy trì ổn định kinh tế.
Và bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm hối thúc Tổng công ty Điện lực thành phố.
Và Tổng công ty cấp nước Sài Gòn triển khai nhanh việc giảm chi phí điện nước.
Cho người dân và doanh nghiệp.
Ngoài ra, thành phố triển khai ngay việc gia hạn nộp thuế và tiền thuê đất.
Rà soát danh sách các hộ kinh doanh cá thể có doanh thu khai thuế dưới 100 triệu đồng.
Trên một năm phải tạm ngừng kinh doanh để thực hiện hỗ trợ theo chính sách của chính phủ.
Các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp bị ảnh hưởng cũng sẽ được tạm dừng.
Đóng quỹ hưu trí, tử tuất và được hỗ trợ về các thủ tục hành chính.
Để duy trì hoạt động sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu.
Triển khai các chính sách hỗ trợ người lao động mất việc làm.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ sửa đổi quy định về thực hiện chương trình kích cầu đầu tư.
Nhằm hỗ trợ vốn cho doanh nghiệp đầu tư, đổi mới trang thiết bị, công nghệ.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công năm 2020.